Thì bọn em có xây dựng thêm các cái hình thức cá cược dựa trên cái game đế chế đấy.
Thời gian qua, tình hình tội phạm sử dụng công nghệ cao, tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng diễn biến phức tạp.
Tạo ra sự bất ổn về trật tự xã hội.
Có những đường dây quy mô lớn với số tiền giao dịch lên đến hàng chục tỷ đồng.
Hoạt động kín kẽ, rất khó khăn cho cơ quan chức năng điều tra, khám phá.
Để hạn chế đến mức thấp nhất vấn nạn đánh bạc trên mạng.
Cơ quan chức năng phải ra soát, siết chặt các lỗ hổng về việc sử dụng thẻ cào viễn thông.
Các ví thanh toán điện tử, vì đây chính là điều kiện để các đối tượng thực hiện hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bên cạnh đó, cần có cơ chế hợp tác quốc tế trong phòng chống tội phạm.
Để yêu cầu các nhà cung cấp dịch vụ máy chủ, tên miền ở nước ngoài.
Cung cấp dữ liệu phục vụ công tác điều tra tội phạm.